hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông đã dùng nhiều thủ đoạn sang chuyển nhượng giả các hồ sơ bán đất không thuộc sở hữu của mình.
Và vay mượn nhiều người để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng và một lượng vàng 24K.
Sau đó, đối tượng đã bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.